Chỉ qua một trận mưa lớn xảy ra trong đêm qua và rạng sáng ngày 22 tháng 10 đã gây ngập cục bộ cả khu vực rộng lớn ở phường Mỹ An thuộc quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng, khiến hàng trăm hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đây là tình trạng ngập nước vào đêm 21 tháng 10 mà người dân địa phương quay lại được. Nước ngập lênh láng cả khu phố, có nơi cao đến gần cả mét.
Ngao ngán kể lại tình trạng đêm qua, ông Huỳnh Văn Chính bức xúc cho biết nước ngập vào bất ngờ giữa đêm khuya, gia đình không phản ứng kịp. Nước bẩn nó vô hù thu lắm. Cái này cũng khuya rồi, ngủ hết rồi, cả nhà ngủ rồi. Cũng như trong nhà nước ngập vô trong nhà rồi phát hiện được rồi. Tủ lạnh đồ nó ngập hết. Mưa nửa đêm cho nên người dân người ta ngủ người ta không phát hiện. Khi mà coi như là phát hiện ra rồi thì xe đó rồi nước đã ngập hết rồi. Rồi đó là điện cho là cái điện thoại mà nóng của thành phố á.
Còn đây là cửa xả nước ven biển Mỹ An, nguyên nhân gây ra ngập cục bộ.
Theo chính quyền địa phương, sau một năm thí điểm hệ thống cửa xả tự động Mỹ An với tổng số tiền đầu tư hơn 4,4 tỷ đồng thì lại gây nên ngập lụt và sạt lở, tan hoang cả bãi biển.
Trước đây thì cái hệ thống mà lọc á thì nó chúng ta chưa cải tiến thì cái vấn đề mà ngập thì nó ít hơn. Nhưng bây giờ chúng ta cải tiến nhưng mà là cái nó ngập được nhiều hơn.
Mặc dù hệ thống nó vẫn vận hành ổn định, cửa đáy nó vẫn mở, nhưng mà ở phía trên nó còn 5 cái van lật nữa thì nó vẫn thoát không hết, nó vẫn cản cái dòng nước, nên nó vẫn gây ngập.
Về phía công ty cũng rất mong là phải.
Đề nghị ban công viên nghiên cứu lại để cải thiện cái hệ thống van hỗn hợp này.
Trên tuyến biển Hoàng Sa Võ Nguyên Giáp Trường Sa hiện có 16 cửa xả ven biển. Thế nhưng hiện chỉ có một cửa xả hỗn hợp Mỹ An lại nảy sinh nhiều bất cập.
Mưa lớn, cả cụm dân cư bị ngập cục bộ một cách nhanh chóng. Bãi biển thì bị sạt lở và mùa mưa lại đang đến gần.